Trong những năm qua, nhiều doanh nghiệp đã đi tiên phong trong việc đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật vào nông nghiệp.
Và đạt được nhiều thành công, giúp nâng cao năng suất, chất lượng và sức cạnh tranh của sản phẩm hàng hóa nông sản.
Và dịch vụ trên thị trường trong nước và quốc tế.
Đây là dây chuyền công nghệ sản xuất phân hữu cơ vi sinh hiện đại từ rơm rạ, phụ phẩm nông nghiệp.
Và phế thải chăn nuôi của công ty cổ phần TNT.
Cùng với dây chuyền thức ăn tổng hợp hoàn chỉnh cho trâu, bò phù hợp với quy mô.
Đơn vị đã thành công trong ứng dụng công nghệ để tự chủ khâu cung cấp thức ăn chăn nuôi.
Và xử lý chất thải chăn nuôi, từ đó đáp ứng được chuỗi mô hình chăn nuôi bò thịt khép kín.
Cũng như bảo vệ môi trường.
Với công tác sản xuất phân bón của chúng tôi kết hợp với chăn nuôi đệm lót sinh học.
Thì chúng tôi chủ động được nguồn nguyên liệu đầu vào, chủ động được cái lượng sản phẩm đầu ra.
Hàng tháng chúng tôi có thể đưa ra thị trường với một dây chuyền sản xuất phân bón dạng bột.
Chúng tôi đưa ra thị trường từ 2.000 đến 2.500 tấn cho một dây chuyền.
Chúng tôi tiếp tục đầu tư một dây chuyền ép viên là dây chuyền số 2.
Thì một ngày chúng tôi có thể đưa ra được, một tháng chúng tôi đưa ra được khoảng 5.000 tấn.
Hàng chục năm qua, công ty TNT 159 đã xây dựng chuỗi trang trại nuôi 500 con bò sinh sản.
Và 4.000 con bò thịt, tạo việc làm cho khoảng hơn 10.000 hộ dân.
Tương ứng với trên dưới 40.000 lao động thuộc 11 xã trên địa bàn huyện Đô Lương, thành phố Hòa Bình.
Chúng tôi đã đầu tư vào nông nghiệp và trên một cái nền tảng.
Đã được chuẩn bị hết sức kỹ càng về các cái điều kiện cơ sở vật chất.
Về các điều kiện về hạ tầng, đặc biệt là các cái tiến bộ khoa học.
Những cái tiến bộ công nghệ để xây dựng một cái chuỗi giá trị.
Trong đó có sự tham gia của người dân, trong đó có sự tham gia của cộng đồng.
Trong đó có sự tham gia của các nhà khoa học.
Với sự vào cuộc của các doanh nghiệp, khoa học công nghệ đã đóng góp có hiệu quả.
Vào phát triển sản xuất nông nghiệp, bảo đảm nâng cao năng suất chất lượng.
Và sức cạnh tranh của sản phẩm, hàng hóa nông sản và dịch vụ trên thị trường.
Trong nước và quốc tế, mang lại hiệu quả kinh tế cao trong sản xuất nông nghiệp.